Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị toàn quốc tổng kết công tác thông tin đối ngoại.
Tuyên truyền biển đảo và phân giới cắm mốc năm hai nghìn mười chín.
Triển khai nhiệm vụ năm 2017 do Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức.
Năm 2016, công tác thông tin đối ngoại tuyên truyền biển đảo và phân giới cắm mốc.
Đã đạt được những kết quả quan trọng trong việc tuyên truyền chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Năm 2017, tình hình quốc tế, khu vực và trên Biển Đông dự báo tiếp tục có những diễn biến.
Phức tạp khó lường.
Trong bối cảnh đó, công tác thông tin đối ngoại, tuyên truyền biển đảo và phân giới cắm mốc.
Biên giới tập trung vào một số nhiệm vụ.
Tiếp tục hoàn thiện công tác tổ chức, cơ chế chỉ đạo, phối hợp giữa các lực lượng tuyên truyền.
Một cách toàn diện, đồng bộ, đổi mới đa dạng hóa nội dung, hình thức, phương thức.
Ngôn ngữ tuyên truyền, chủ động định hướng dư luận xã hội, đồng thời nâng cao hơn nữa.
Hiệu quả công tác đấu tranh, phản bác các thông tin sai sự thật, luận điệu xuyên tạc.
Của các thế lực cơ hội thù địch.
Tại hội nghị, Ban Tuyên giáo Trung ương đã trao bằng khen tặng 27 tập thể và 9 cá nhân.
Đạt thành tích xuất sắc trong công tác thông tin đối ngoại, tuyên truyền biển đảo.
Và phân giới cắm mốc trong năm hai nghìn hai mươi.